Bộ Quốc phòng Nhật Bản cho biết, các tàu khu trục của lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản sẽ bắt đầu một cuộc tập trận chung diễn ra trong vài ngày tới với nhóm tàu chiến của Hải quân Mỹ tại khu vực Tây Thái Bình Dương, trong đó có tàu sân bay chạy bằng năng lượng hạt nhân USS Carl Vinson.
Theo kế hoạch, hai tàu khu trục Nhật Bản sẽ tham gia diễn tập về chiến thuật và liên lạc, đã rời từ khu vực Sasebo ở tỉnh Nagasaki để đến khu vực tập trận.
Trước đó, Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence cho biết, sau khi tới biển Nhật Bản, nhóm tàu sân bay do tàu USS Carl Vinson dẫn đầu sẽ tiếp tục di chuyển tới bán đảo Triều Tiên như một phần trong cam kết của Mỹ về việc sát cánh với đồng minh Nhật Bản tại khu vực Tây Bắc Thái Bình Dương.
Trong tháng 6 tới, các lực lượng quân sự Mỹ tại Hàn Quốc sẽ tập trận sơ tán và giải cứu công dân Mỹ tại Hàn Quốc trong trường hợp xảy ra khủng hoảng, đồng thời phối hợp nỗ lực để ứng phó với những động thái căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên.